Thưa quý vị, thời gian qua thì lợi dụng địa hình đồi núi phức tạp và có nhiều đường mòn lối tắt qua lại hai bên biên giới giữa tỉnh Lạng Sơn của Việt Nam và Trung Quốc.
Thì các đối tượng đã thực hiện nhiều hành vi phạm tội như là buôn lậu, gian lận thương mại, mua bán vận chuyển ma túy, mua bán người hay là tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có từ Việt Nam sang bên kia biên giới.
Và mới đây nhất thì một đường dây mua bán tiêu thụ xe máy trộm cắp liên tỉnh, xuyên quốc gia với số lượng lớn, có nhiều đối tượng tham gia, thủ đoạn rất tinh vi, quy luật hoạt động không cố định đã được lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá thành công.
Và ngay sau đây thì mời quý vị và các bạn cùng theo dõi quá trình điều tra phá án của lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Vào cuối tháng 7 năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn nắm được thông tin tại đường mòn biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Khu vực Co Sạn thuộc địa phận thôn Bản Thính, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Cứ vào khoảng 2 đến 4 giờ sáng lại xuất hiện nhóm đối tượng nam giới khoảng 4 đến 6 người điều khiển xe mô tô tay ga đi đâu không rõ và không có dấu hiệu quay trở lại.
Xác định đây là một đường dây mua bán, tiêu thụ xe mô tô trộm cắp liên tỉnh xuyên quốc gia với số lượng lớn, nhiều đối tượng cùng tham gia thực hiện, thủ đoạn hoạt động rất tinh vi. Sau khi.
Phát hiện cái đầu mối của các cái đối tượng tiêu thụ tài sản liên tỉnh, trộm cắp liên tỉnh, đấy, qua cái địa bàn tỉnh Lạng Sơn ấy, thì lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã xác lập cái chuyên án để đấu tranh.
Sau một thời gian mật phục, rạng sáng ngày 28 tháng 9, tại khu vực thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện và bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Đại Dương, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, Đặng Phúc Bảo, trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Hà Văn Hoàng, trú tại huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa và Trần Văn Lâm, trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm một xe mô tô nhãn hiệu Honda Airblade, một xe mô tô nhãn hiệu.
Honda PCX, một xe mô tô nhãn hiệu SH1, một xe mô tô nhãn hiệu SH150i. Thì em không có tiền thì mới nhận chở thuê xe ăn cắp vận chuyển ở Bắc Ninh đi về quốc lộ 1A, sau đó vào cửa khẩu để giao cho Trung Quốc. Từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 9 2016 thì em vận chuyển được khoảng tầm 60 chiếc xe máy. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai được một người đàn ông thuê vận chuyển xe máy từ tỉnh Bắc Ninh đến biên giới Việt Trung thuộc khu vực cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, Lạng Sơn, giao cho người khác để đem sang Trung Quốc tiêu thụ. Chỉ tính từ tháng 12 năm 2015 đến nay, các đối tượng đã vận chuyển hàng trăm chiếc xe máy trộm cắp từ thành phố Bắc Ninh, Việt Nam sang Ái Điểm, Ninh Minh, Trung Quốc tiêu thụ với giá tiền công vận chuyển một chiếc xe là 1 triệu đồng. Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát Hình sự xác định các đối tượng chủ mưu cầm đầu đã lẩn trốn sang Trung Quốc. Lực lượng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành hội đàm trao đổi.